Như vậy xác định Nguyễn Đức Chung sở hữu 40% vốn điều lệ của công ty Arctic, cáo trạng nêu.
Về phía Nguyễn Trường Giang, cáo trạng xác định bị cáo này có mối quan hệ thân thiết với cá nhân và gia đình ông Nguyễn Đức Chung.
Giang là người điều hành hoạt động sản xuất kinh doanh của công ty Arctic. Biết công ty Arctic là công ty gia đình ông Chung.
Ngoài các hành vi liên quan trực tiếp đến việc nhập khẩu và bán chế phẩm Redoxy 3C.
Bị cáo cùng với bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa thực hiện mua bán.
Phần vốn góp của công ty Arctic lòng vòng, không rõ ràng để thực hiện, đối phó, che giấu hành vi phạm tội của bản thân và bị cáo Trung.
Đây là vụ án thứ hai liên quan đến cựu Chủ tịch Hà Nội Nguyễn Đức Chung được đưa ra xét xử.
Ông Trung cùng hai bị cáo còn lại bị truy tố theo khoản 3, điều 356 Bộ luật hình sự với khung hình phạt từ 10 đến 15 năm tù.
Trước đó, vào tháng 12 năm 2020, trong vụ án đầu tiên, ông Trung bị tuyên phạt 5 năm tù do chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Là tài liệu điều tra vụ án liên quan đến công ty Nhật Cường.
Vụ án thứ ba nhưng chưa có lịch xét xử, liên quan trực tiếp đến dự án công nghệ thông tin của Nhật Cường với Ủy ban Nhân dân Hà Nội.
Trong đó ông Trung bị truy tố với cáo buộc can thiệp trái pháp luật vào hoạt động đấu thầu tại Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Gây thiệt hại nhà nước hơn 26,5 tỷ đồng.
Ông Nguyễn Đức Trung không đồng ý cáo buộc gây thiệt hại.
Trước thời điểm phiên xét xử này diễn ra, ông Nguyễn Đức Chung đã có một đơn khiếu nại dài gửi tới Chánh án Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Trong đơn trình bày một số vấn đề liên quan tới vụ án mà ông bị đưa ra xét xử.
Liên quan đến cáo buộc việc mua Redoxy 3C của công ty thoát nước để xử lý ô nhiễm môi trường đã gây thiệt hại cho Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội hơn 36,1 tỷ đồng.
Bị cáo là cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho rằng không đúng.
Theo ông Trung, cáo buộc đó đã mâu thuẫn với các nội dung nêu ngay ở trong cáo trạng.
Tổng số Redoxy 3C trên do công ty Arctic mua ở Walter của Đức là 8,5 euro trên 1 kg.
Thành tiền là 115 tỷ 747 triệu 191.926 đồng, là giá vốn, chưa thuế giá trị gia tăng, tỷ giá ngoại tệ là tỷ giá bán của ngân hàng VPBank tại ngày khai hải quan.
Ông Trung dẫn chứng trong đơn khiếu nại.
Ông Trung cũng cho rằng cáo buộc nêu trên có mâu thuẫn với nội dung bản kết luận điều tra số 38 ngày 13 tháng 8 năm 2021 của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng trình bày.
Theo nội dung thư ngày 4 tháng 5 năm 2020 của công ty World Water của Đức gửi cho Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội xác nhận, có nội dung tại mục 4 là để được mua với giá thấp nhất, công ty đại diện này phải đạt doanh thu 3 năm đầu tiên tối thiểu là 5 triệu.

5% doanh thu để phát triển kinh doanh cũng như giới thiệu các sản phẩm khác của công ty.
Toàn bộ việc sử dụng 5% này phải được qua đời duyệt.
Nội dung này cũng phù hợp với xác nhận của công ty Arctic nên tại văn bản số 22/2020 ngày 3 tháng 5 năm 2020 gửi Ủy ban Nhân dân Hà Nội.
Như vậy điều này xác định rõ.
Đây là thỏa thuận đại lý và bán hàng có điều kiện.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung nêu quan điểm. Ông Trung viết trong đơn khiếu nại, qua một số nội.
Dẫn chứng cho thấy 8,5 euro là giá vốn giao hàng tại Đức.
Bất kể công ty nào làm đại lý cho công ty Watwater khi nhập về Việt Nam kinh doanh.
Thì cũng phải trả các khoản chi phí về vận chuyển quốc tế, thuế nhập khẩu 3%.
Thuế VAT khi nhập khẩu 10%. Các chi phí cho việc nhập khẩu và chi phí cước vận chuyển.
Từ cảng về kho của công ty thoát nước.
Trong trường hợp này, theo như thư xác nhận của công ty Watts Water.
Thì phải trừ đi cả 5% trên tổng doanh thu mà hai bên đã thỏa thuận, cựu chủ tịch Hà Nội khiếu nại. Thưa quý vị, trong phiên tòa sáng nay mùng 10.
Cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung đề nghị tòa án triệu tập ông Nguyễn Thế Hùng, nguyên Phó Chủ tịch, một số nhân viên UBND tp Hà Nội, nhân viên công ty thoát nước Hà.
Ông Nguyễn Đức Trung đề nghị tòa triệu tập nguyên Phó Chủ tịch Hà Nội.
Tại phần thủ tục phiên tòa, hội đồng xét xử cho biết, dù được tòa án triệu tập.
Nhưng bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa, vợ của bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Và một số người có quyền lợi nghĩa vụ.
Liên quan đã có đơn xin xét xử vắng mặt.
Trước bục khai báo, với tinh thần ổn định, bị cáo Nguyễn Đức Chung khai rành rõ về nhân thân mình.
Theo đó, tháng 12 năm 2020, ông Trung bị Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Tuyên phạt 5 năm tù về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Cựu Chủ tịch Hà Nội đề nghị tòa án triệu tập tất cả những người có mặt.
Tại Hồ Hoàn Kiếm vào ngày 31 tháng 7 năm 2016 đến tòa.
Trong đó có ông Nguyễn Thế Hùng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Một số nhân viên Ủy ban Nhân dân thành phố và nhân viên công ty thoát nước Hà Nội.
Ông Trung cũng đề nghị hội đồng xét xử triệu tập tất cả những người tham gia đề xuất.
Đàm phán mua chế phẩm Redoxy 3C của công ty thoát nước Hà Nội.
Nêu quan điểm trước tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội thấy rằng.
Những người liên quan được tòa án triệu tập đã có đơn xin xét xử vắng mặt nên có thể chấp nhận.
Hơn nửa quá trình điều tra, cơ quan điều tra đã ghi lời khai của những người này.
Theo đúng quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Từ đó, Viện Kiểm sát cho rằng sự có mặt của những người này là không cần thiết.
Tuy nhiên, quá trình xét xử, nếu tòa án thấy cần thiết triệu tập ai sẽ quyết định triệu tập.
Người đó đến tòa để làm rõ nội dung vụ án.
Sau ít phút hội ý, chủ tọa Trần Nam Hà cho biết, hội đồng xét xử ghi nhận ý kiến.
Của các bị cáo cũng như các luật sư, quá trình xét hỏi nếu thấy cần thiết triệu tập.
Người liên quan nào, tòa án sẽ triệu tập.
Phiên xử kết thúc phần thủ tục, chuyển sang phần xét hỏi.
Đại diện Viện Kiểm sát đọc bản cáo trạng truy tố các bị cáo.
Những diễn biến tiếp theo của phiên tòa sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Đến quý vị và các bạn. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.